Hiện hầm trung chuyển ga ngầm đầu tiên của tuyến Metro Nhổn, ga Hà Nội, ga S9 nằm cạnh khách sạn Daewoo trên đường Kim Mã đang hoàn thiện lắp đặt cốt thép.
Chuẩn bị đổ bê tông toàn bộ tầng hầm dài 186 m, rộng hơn 21 m vào đầu tuần sau.
Ga ngầm của dự án sử dụng công nghệ đào từ trên xuống dưới, hệ thống trần và tường vây được xây dựng bê tông cốt thép trước.
Sau đó đào móc lớp đất ở giữa để tạo ra không gian ngầm.
Theo thiết kế, mỗi ga ngầm gồm 2 tầng, bao gồm tầng trung chuyển và tầng dùng để tàu dừng đỗ đón trả khách.
Tầng trung chuyển là nơi bố trí khu vực kỹ thuật của tuyến metro, cũng là nơi hành khách sử dụng các tiện ích.
Hành khách có thể tiếp cận tầng trung chuyển từ mặt đất bằng tối thiểu 4 lối vào trên vỉa hè.
Dự kiến dự án sẽ hoàn thiện 2 tầng ga S9 vào cuối năm 2020, sau đó sẽ nối thông các nhà ga và thi công tuyến ray ngầm.